Bên lề của kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14, nhiều cử tri đặc biệt quan tâm về nội dung thảo luận trực tuyến của Quốc hội như dự án luật giám định tư pháp, dự án luật đầu tư sửa đổi.
Sau đây là ý kiến của cử tri về các dự án luật sửa đổi mà Quốc hội vừa thảo luận trong ngày hôm nay.
Vấn đề đầu tư cho những lĩnh vực về đổi mới sáng tạo cũng như là về khoa học công nghệ còn rất là ít.
Nhiều cơ chế chính sách pháp lý thì đã ra đời rồi, nhưng mà cái khâu thực thi thì gặp rất là nhiều cản trở.
Thứ hai nữa là cái khâu đầu tư về cơ sở hạ tầng thông tin, cơ sở về hạ tầng giáo dục.
Rồi cái sự liên kết các cái nguồn lực ở cái trung tâm thí nghiệm lại với nhau, liên kết các cái chuyên gia trong nước và quốc gia lại thành một hệ thống.
để chúng ta phục vụ cho cái động máy sáng tạo và khoa học công nghệ nó nhanh hơn
Chúng ta phục vụ cho cái đổi mới sáng tạo và khoa học công nghệ nó nhanh hơn.
Thì cái móc xích của việc đầu tư cơ sở vật chất đang gặp rất là nhiều khó khăn.
Tôi nghĩ rằng là cần phải có những cơ chế mạnh hơn trong cái việc là làm sao để chuyên gia.
Những chuyên gia giỏi trong cái ngành công nghiệp 4.0, những cái ngành chuyên gia hàng đầu của Việt Nam.
Mà trong những cái lĩnh vực khác nhau họ có thể cống hiến mạnh hơn.
Cái kỳ vọng của cá nhân tôi là những công ty công nghệ như chúng tôi sẽ có cơ.

Nhà nước được tiếp cận nhiều hơn đến các địa phương như thành phố Đà Nẵng hay các tỉnh miền Trung khác.
Để có thể tiếp cận nhiều hơn với các doanh nghiệp mà mọi người có thể đang chưa có nhiều thông tin.
Và chưa được biết đến nhiều những cái giải pháp công nghệ mà có thể hỗ trợ cho cái nội lực của mọi người hiện tại.
Thì tôi mong muốn là nhà nước có thể đóng vai trò đâu đó, các sở ban ngành đóng vai trò là một cầu nối.
Chúng tôi cảm thấy rằng là mặc dù cái đề án 844, mặc dù rất là nhiều cái quy định liên quan tới luật hỗ trợ doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Hỗ trợ cho cái doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Cũng như là khoa học công nghệ, nhưng mà khâu triển khai thì chúng tôi cảm thấy rằng là vẫn chưa thực sự là hiệu quả.
Thì chúng tôi mong muốn phải đầu tư mạnh mẽ hơn trong cái quy trình triển khai cũng như là nguồn nhân lực trong quá trình triển khai.
Thay vì chúng ta cứ đầu tư hạ tầng thì chúng ta phải đầu tư phần cứng về phần mềm nhiều hơn.
Để cho cái sự thông suốt cũng như là liên tục trong cái quá trình đầu tư giữa phần cứng và phần mềm nó mang tính hiệu quả.